Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp cùng Bộ Tư lệnh Thủ đô tổ chức buổi diễn tập thực binh xử lý tình huống giải tán đám đông biểu tình gây rối an ninh trật tự, tấn công đối tượng khủng bố và giải cứu con tin khắc phục hậu quả năm 2019 với sự tham gia của hơn 5.000 cán bộ chiến sĩ và công dân.
Dự buổi diễn tập có Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía thành phố Hà Nội có đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Buổi diễn tập gồm các hoạt động biểu dương lực lượng, phương tiện, biểu diễn võ thuật, bắn súng chiến thuật.
Hoạt động chính là thực binh xử trí tình huống giải tán đám đông biểu tình gây rối an ninh trật tự, triển khai các phương án bảo vệ trụ sở thành ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân thành phố, thực binh tấn công đối tượng khủng bố giải cứu con tin, thực binh phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả.
Buổi diễn tập thực binh đã diễn ra chất lượng với nhiều khí tài hiện đại và những màn biểu diễn võ thuật điêu luyện. Các tình huống thực tế được xử lý dứt khoát, hiệu quả.
Điểm mới tại buổi diễn tập năm nay là việc đã huy động được 30 tổ công tác thuộc công an quận, huyện, thị xã tham gia diễn tập, làm tăng thêm tính sinh động, phù hợp với thực tiễn trên địa bàn Hà Nội.
Thông qua hoạt động diễn tập đã cho thấy sự lớn mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại của lực lượng vũ trang thủ đô. Đồng thời, cuộc diễn tập đã góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành.
Việc triển khai kết quả thực hiện nhiệm vụ của từng lực lượng và mối quan hệ phối hợp giữa các lực lượng tham gia giải quyết tình huống. Kết quả diễn tập còn có tác dụng răn đe, phòng ngừa âm mưu chống phá của.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm cho cán bộ, đảng viên và nhân dân, từ đó tích cực chủ động tham gia phòng chống diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ, phòng chống khủng bố.
Làm thất bại âm mưu thủ đoạn phá hoại của các thế lực thù địch và các loại tội phạm, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho thủ đô trong mọi tình huống.
Sáng nay tại Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Dự và
Chủ trì buổi lễ có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Tại lễ công bố, Thượng tướng Lê Quý Vương đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Đại tá Nguyễn Văn Long, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Chúc mừng Đại tá Nguyễn Văn Long nhận nhiệm vụ mới, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương yêu cầu trên cương vị công tác mới.
Đồng chí tân cục trưởng phát huy kinh nghiệm, trí tuệ của bản thân cùng với tập thể Đảng ủy lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Xây dựng đơn vị trong sạch, đoàn kết, vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Đại tá Nguyễn Văn Long đã tiếp thu ý kiến chỉ đạo và quyết tâm trong thời gian tới sẽ nỗ lực phấn đấu, kế thừa những kinh nghiệm.
Thành quả mà các thế hệ lãnh đạo tiền nhiệm cùng cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu đã dày công đạt được qua các thời kỳ.
Quy tụ đoàn kết thống nhất trong đảng ủy, lãnh đạo và toàn thể cán bộ đảng viên trong đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Luật gia Việt Nam lần thứ 13, nhiệm kỳ 2022.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự đại hội.
Cùng dự đại hội có các nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Về phía Bộ Công an, tới dự có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngoài ra còn có đại diện các bộ, ban ngành, đoàn thể ở trung ương, địa phương cùng hơn 300 đại biểu đại diện cho trên 63.000 hội viên Hội Luật gia Việt Nam tham dự đại hội.
Tại đại hội, các đại biểu đã đóng góp ý kiến và thông qua các văn kiện và bầu Ban Chấp hành Trung ương Hội khóa 13.
Đồng thời thảo luận một số lĩnh vực hoạt động trọng tâm của hội trong nhiệm kỳ tới với phương châm đoàn kết, dân chủ.
Sáng tạo, phát triển, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân, do dân, vì dân, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Để góp phần thiết thực vào việc thực hiện nhiệm vụ của đất nước, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đề nghị Hội Luật gia Việt Nam.
Cần bám sát và nắm vững các quan điểm của Đảng, Nhà nước, triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ của hội.
Là tổ chức của những người làm công tác pháp luật, Hội Luật gia Việt Nam cần.
Vào công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, trách nhiệm.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, củng cố niềm tin của nhân dân.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, đẩy mạnh công cuộc đổi mới, phát triển đất nước bền vững.
Tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã trao huân chương hữu nghị.
Tặng bà Jenny Miller, Chủ tịch Hội Luật gia Dân chủ Quốc tế.
Vì những đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng, bảo vệ chủ quyền của Việt Nam.
Phát triển mối quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa giới luật gia quốc tế với giới luật gia Việt Nam.